Sau khi lập kỷ lục về số ca mắc mới, Nhật Bản đã quyết định thông qua lệnh mở rộng các biện pháp hạn chế trên khắp đất nước.
Nhằm kiểm soát và ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Ban cố vấn của chính phủ Nhật Bản dự kiến sẽ thông qua việc mở rộng các biện pháp giới hạn.
Nhằm chống COVID-19 nghiêm ngặt hơn ở 18 khu vực bổ sung vào ngày 25 tháng 1.
Đưa hơn 70% đất nước này vào diện hạn chế.
Theo Reuters, các thành phố Osaka và Kyoto ở phía tây Nhật Bản là hai trong những khu vực.
Sẽ áp dụng các biện pháp hạn chế mới này.
Biện pháp được đưa ra để đối phó với sự gia tăng các ca nhiễm mới và nhập viện.
Do biến thể Omicron gây ra.
Nhật Bản đã ghi nhận hơn 44.000 ca mắc COVID-19 mới hôm ngày 24 tháng 1.
Theo một cuộc khảo sát được đài truyền hình công cộng NHK tổng hợp.
Các lệnh hạn chế sẽ được thực thi từ ngày.
23 tháng 1 đến ngày 20 tháng 2. Thống đốc ở các khu vực có thể yêu cầu các nhà hàng.
Và quán bar rút ngắn thời giờ làm việc và ngừng phục vụ rượu nếu cần thiết.
Ban cố vấn của Nhật Bản cũng dự kiến sẽ mở rộng các biện pháp hạn chế.
Bán khẩn cấp đã được áp dụng ở ba khu vực đến hết ngày 20 tháng 2.
Chính phủ trung ương do Thủ tướng Fumio Kishida dẫn đầu sẽ chính thức thông qua.
Các quyết định này vào tối ngày 25 tháng 1.